Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong ngày mai tại khu vực Đông Bắc Bộ.
Ban ngày trời vẫn nắng nhiều, nắng nóng tiếp tục diễn ra.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi trên 37 độ.
Về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Những cơn mưa rào và rông sẽ lặp lại.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Từ khoảng ngày 21 mưa sẽ gia tăng.
Đồng thời nhiệt độ sẽ giảm từ 2 đến 3 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có nắng nóng đến nắng nóng gai gắt.
Trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi cao hơn.
Về chiều tối, đêm và sáng sớm có mưa rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Từ ngày 21, mưa sẽ tăng cường ở trên khu vực.
Và nhiệt độ sẽ giảm thêm khoảng từ 3 đến 4 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, tình trạng nắng nóng chưa có dấu hiệu được cải thiện.
Toàn vùng phổ biến là ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rông giải nhiệt cục bộ và chiều tối.
Còn trong ngày tiếp tục có nắng nóng.
Đến nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi tám độ.
Vùng núi phía Tây có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Vẫn duy trì nắng nóng gai gắt đến đặc biệt gai gắt.
Trong 3 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi cao hơn.
Về chiều tối có mưa rông cục bộ vài nơi.
Các tỉnh từ Khánh Hòa và đến Bình Thuận.
Chỉ có nắng nóng nhẹ.
Với nhiệt độ không quá 35 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Trong đêm nay và ngày mai.
Sẽ có mưa rào và rông.
Chủ yếu xuất hiện về chiều muộn và tối.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất.
Duy trì ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Sang 2 ngày tiếp theo.
Mưa sẽ tăng cường ở trên khu vực.
Nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Các tỉnh Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào và rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi cao hơn.
Sang hai ngày 21.
ngày hai mươi một hai mươi hai mưa sẽ tăng cường
Ở trên khu vực.
Khiến nhiệt độ giảm nhẹ khoảng 1 độ.